Hôm nay ngày 25 tháng 6, ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã chính thức diễn ra.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước có hơn 887.000 thí sinh tham dự thi tại 1.980 điểm thi.
Trong đó, Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho các thí sinh được dự thi ở các điểm thi gần nhất.
Thành phố đã huy động hơn 9 cán bộ coi thi, trong đó gần 4 cán bộ coi thi của các trường đại học.
Thành đoàn, Hội sinh viên thành phố cũng đã huy động hơn 20 sinh viên để hỗ trợ kỳ thi.
Sáng nay, đến kiểm tra tại hai điểm thi quốc gia tại trường Trung học phổ thông Trưng Vương và Trung học phổ thông quốc gia Marie Curie.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Văn Phúc đã đánh giá rất cao công tác chuẩn bị cho kỳ thi ở thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi thấy rằng là cái sự chuẩn bị của các địa phương là năm nay là các ngành các cấp vào cuộc từ rất sớm và tham gia rất là tích cực.

Tạo điều kiện làm bài thi cho các em.
Tại Lâm Đồng, theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng, 38 điểm thi tại địa phương đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Các ngành chức năng đã tiến hành kiểm tra chặt chẽ công tác an toàn vệ sinh thực phẩm, khu vực các điểm thi.
Chủ động công tác hỗ trợ y tế cho thí sinh.
Tỉnh cũng đã tăng cường lực lượng kiểm soát không gian mạng Internet nhằm chủ động phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý các trường hợp sử dụng thiết bị thông minh để thực hiện hành vi gian lận trong thi cử.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Lâm Đồng có 13.824 thí sinh đến làm thủ tục tham gia dự thi.
Trên tổng số 13.963 thí sinh đăng ký dự thi, đạt tỷ lệ 99%.
Các thí sinh được bố trí tại 600 phòng thuộc 38 điểm thi tại 12 huyện, thành phố trong toàn tỉnh.
Cũng trong sáng nay, hơn 35 thí sinh đăng ký dự thi cũng đã bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa đã sắp xếp 70 điểm thi.
Với tổng số gần 1.500 phòng thi.
Tại các trường trung học phổ thông trong tỉnh, bảo đảm mỗi huyện, thị xã, thành phố có ít nhất một điểm thi.
Gần 5 cán bộ giảng viên, giáo viên, nhân viên làm nhiệm vụ thi đã được tập huấn.
Quán triệt quy chế thi và được bố trí nơi ăn nghỉ thuận tiện.
Các phương án in sao, bảo quản, vận chuyển đề thi, bài thi đều đã được bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa cũng đã hoàn tất việc lắp đặt camera giám sát.
Tại khu vực lưu trữ đề thi và bài thi ở tất cả các điểm thi, ngăn ngừa xảy ra gian lận.
Còn tại Hải Phòng, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Toàn thành phố có hơn 18 thí sinh đăng ký dự thi, gồm 18.118 thí sinh.
Trung học phổ thông, 457 thí sinh tự do và 403 thí sinh chỉ đăng ký xét đại học.
Cụm thi Trung học phổ thông quốc gia số 3 tại Hải Phòng được Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng bố trí 42 điểm thi.
Với tổng số 785 phòng thi.
Huy động 1.570 cán bộ coi thi cùng 785 cán bộ coi thi, 123 cán bộ giám sát của các trường đại học trên địa bàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cũng đề nghị các địa phương, các trường học được lựa chọn làm điểm thi.
Sẵn sàng phương án giúp đỡ các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Lưu ý thời gian bàn giao cơ sở vật chất để chấm thi trắc nghiệm.
Do chuẩn bị tốt công tác bảo đảm an toàn cho kỳ thi.
Nên 70 em học sinh tại trường Trung học phổ thông số 2 đóng tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Địa phương vừa bị lũ gây thiệt hại do mưa lớn ngày 24 tháng 6.
Đã có mặt tại trường dân tộc nội chú huyện để tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia từ trước khi cơn lũ xảy ra.
Năm nay, tỉnh Lào Cai có 6.260 thí sinh đăng ký dự thi tại 18 điểm thi.
Tỉnh đã hỗ trợ học sinh phổ thông dân tộc nội trú và học sinh phổ thông dân tộc bán trú được thêm một tháng tiền ăn.
Đối với học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó vươn lên trong học tập, được hỗ trợ 300.000 đồng một học sinh.
Cùng với hàng chục nghìn thí sinh cả nước, sáng nay 25 tháng 6, 236 thí sinh ở đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã bắt đầu kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại trường Trung học cơ sở An Vĩnh, xã An Vĩnh.
Thời tiết tại đảo hiện khá tốt, tạo tâm lý thoải mái cho thí sinh trong buổi thi đầu tiên.
Trong những ngày diễn ra kỳ thi, huyện đảo Lý Sơn đã bố trí lực lượng bảo đảm an toàn cho học sinh.
Năm nay tại Quảng Ngãi, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia được tổ chức tại 31 điểm thi.
Với hơn 12.700 thí sinh tham dự, 1.775 cán bộ coi thi, 80 cán bộ thanh tra và các trường đại học phục vụ kỳ thi trung học phổ thông.